Thảo luận tại hội trường về đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020, các đại biểu nhận định đầu tư công vẫn chưa hiệu quả, vẫn mang tính chất dàn trải.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã giải trình ý kiến đại biểu nêu chung quanh vấn đề này.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng cho biết, trước khi luật đầu tư công ban hành thì công tác điều hành quản lý đầu tư công rất phân tán.
Thuộc các văn bản dưới luật nên hệ quả trong thời gian này rất lớn, đó là sự dàn trải, quyết định đầu tư của các dự án rất tùy tiện.
Vì vậy, sau khi luật đầu tư công ra đời, kế hoạch đầu tư công trung hạn đã được tính toán thực hiện trong giai đoạn 5 năm để có sự chuẩn bị kỹ càng, tránh sự lãng phí và dàn trải trước đó.
bộ trưởng bộ nguyễn trí dũng cho biết trước khi luật đầu tư công ra đời kế hoạch đầu tư công ra đời tránh sự lãng phí và giàn trải trước đó
bộ trưởng bộ nguyễn trí dũng cho biết trước khi luật đầu tư công ra đời kế hoạch đầu tư công ra đời tránh sự lãng phí và giàn trải trước đó